Vẻ đẹp Việt Nam đã vượt ra khỏi tầm vóc của một cuộc thi ảnh thông thường.
Trở thành nơi lưu giữ, kết nối những giá trị tinh thần bền vững.
Đây thực sự trở thành cầu nối gắn kết yêu thương, lòng bao dung, sự sẻ chia giữa con người với con người.
Chính những giá trị tích cực ấy đã khiến cuộc thi ảnh vẻ đẹp Việt Nam càng trở nên ý nghĩa.
Được đông đảo nhiếp ảnh gia và khán giả tham gia hưởng ứng.
Rõ ràng, mỗi tác phẩm nhiếp ảnh là một công trình sáng tạo của người nghệ sĩ.
Nếu không thực sự hòa nhịp với đời sống sôi động ngoài kia.
Chắc chắn họ sẽ không thể sáng tạo nên những tác phẩm ảnh chứa được nhiều thông tin hiện thực mà vẫn đầy tính nghệ thuật.
Đã có những nhân vật trong tác phẩm trước là nguồn cảm hứng của nghệ sĩ nhiếp ảnh.
Sau đã trở nên thân thiết như người trong gia đình.
Trường hợp của nhiếp ảnh gia Trần Công đến từ Bình Dương với cô bé 8 tuổi Hoài Thương.
Cảm phục trước nghị lực sống phi thường.
Lòng kiêu hãnh vượt lên nghịch cảnh của cuộc sống.
Nhiếp ảnh gia Trần Công đã lặn lội hàng trăm cây số tới tìm gặp bé và gia đình.
Nếu không phải lòng trắc ẩn dành cho một số phận kém may mắn.
Nếu không phải niềm trân quý dành cho một bông hoa nhỏ rực rỡ luôn hướng về phía mặt trời như bé Thương.
Chắc chắn tác giả Trần Công sẽ không thể chụp nên tác phẩm đầy xúc động và chân thực như thế.
Tình người, tính nhân văn cao đẹp lan tỏa và thể hiện rõ trong tác phẩm.
Chúng ta sẽ nhớ mãi một cô.
Bé không bao giờ đầu hàng trước số phận.
Luôn nuôi dưỡng giấc mơ bay bổng trước bầu trời rộng lớn với những cánh chim bình yên ngọt lành.